các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chỉ lưu hành, thu hồi 3 sản phẩm tẩy trang nhập khẩu từ Pháp, 3 sản phẩm liên quan do hai công ty Việt Nam chịu trách nhiệm phân phối ra thị trường.
Sản phẩm bị thu hồi do hai công ty.
Công ty một thành viên xuất nhập khẩu Thành Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn đào tạo và cung ứng dịch vụ chăm sóc gia đình chuyên nghiệp.
Chịu trách nhiệm đưa sản phẩm ra thị trường.
Nguyên nhân thu hồi đưa ra do hai công ty không trung thực về tài liệu giấy ủy quyền.
Trong hồ sơ công bố sản phẩm mỹ phẩm.
Các công ty chịu trách nhiệm phân phối sản phẩm ra thị trường.
Phải gửi thông báo thu hồi tới những nơi phân phối.
Sử dụng các sản phẩm mỹ phẩm nêu trên.
Tiếp nhận sản phẩm trả về từ các cơ sở kinh doanh.
Và tiến hành thu hồi toàn bộ sản phẩm không đáp ứng theo quy định.
Ngoài ra, hai công ty này phải gửi báo cáo thu hồi sản phẩm không đáp ứng quy định.
về Cục Quản lý Dược trước ngày 15 tháng 1 năm 2023.
Các sở y tế cần giám sát việc thu hồi sản phẩm mỹ phẩm không đáp ứng quy định.
Xử lý, xử phạt vi phạm theo quy định hiện hành.
Và báo cáo kết quả về Cục Quản lý Dược.

Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh thống kê huy động vốn.
Trên địa bàn tp hcm năm 2022 ước tăng khoảng 6%.
Dư nợ tín dụng tăng khoảng 14% nhằm đáp ứng nhu cầu cho nền kinh tế.
Cụ thể, lĩnh vực sản xuất kinh doanh chiếm 68 đến 70% tổng dư nợ tín dụng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các lĩnh vực ưu tiên bao gồm xuất khẩu, nông nghiệp nông thôn.
Công nghiệp hỗ trợ, doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Riêng doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm khoảng 70% tổng dư nợ của chương trình cho vay ưu tiên này.
Ngoài ra, chương trình cho vay ưu đãi đối với doanh nghiệp thuộc 5 lĩnh vực ưu tiên.
Vẫn được triển khai xuyên suốt, lãi suất tối đa chỉ 5,5% một năm.
Hiện dư nợ của chương trình cho vay ngắn hạn đối với doanh nghiệp thuộc 5 lĩnh vực ưu tiên.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với mức lãi suất tối đa 5,5% một năm đang đạt khoảng 200.000 tỷ đồng.
Chương trình cho vay ngắn hạn mà Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Đã áp dụng trong khoảng 3 đến 6 tháng, dư nợ 200.000 tỷ đồng.
Tương đương các doanh nghiệp thuộc 5 lĩnh vực ưu tiên đã tiếp cận được tổng cộng tối đa 800.000 tỷ đồng trong năm nay.
Đây cũng là sự hỗ trợ không hề nhỏ đối với các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông cho biết.
Đã phối hợp cùng Google truy tìm và gỡ bỏ các video quảng cáo khám chữa bệnh trái phép, sai sự thật trên YouTube.
Thay vì gỡ bỏ thủ công từng quảng cáo phóng đại về thuốc, cơ quan chức năng yêu cầu YouTube.
Sử dụng thuật toán phát hiện tất cả các quảng cáo tương tự.
Nhờ cơ chế mới, chỉ trong 6 tháng cuối năm 2022, đã có hơn 2.000 quảng cáo phóng đại sai sự thật bị gỡ bỏ.
Nhiều hơn 3 năm trước cộng lại.
Đại diện Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết.
Các quảng cáo theo dạng nhà tôi ba đời chữa bệnh hay cam kết chữa khỏi từng tràn lan trên YouTube.
Nhằm nhắm đến những người bệnh cả tin, lôi kéo mua các thuốc hoặc liệu trình chữa bệnh gia truyền không an toàn và chưa được cấp phép.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết.
Nếu phát hiện nội dung khả nghi về thuốc và khám chữa bệnh sẽ chuyển đến cơ quan y tế thẩm định.
Và sau đó yêu cầu Google ngăn chặn trên diện rộng bằng thuật toán.
Qua đó nhằm ngăn chặn và xử lý triệt để vấn nạn này.
Do nhu cầu sử dụng tôm tươi của người tiêu dùng vào dịp cuối năm phát sinh đột ngột.
Giá tôm nguyên liệu ở miền Tây đang trên đà tăng đáng kể.
Hiện tại giá tôm nguyên liệu tại Cà Mau loại 20 con 1 kg giá 205.000 đồng 1
kg, loại 30 con 1 kg giá dao động từ 130.000 đến 140.000 đồng một kg.
Tôm thẻ loại 60 con 1 kg, giá dao động 115.000 đến 120.000 đồng 1 kg.
Còn tại Bạc Liêu, giá tôm sú cũng như tôm thẻ đều đang giữ mức ổn định cao.
Cụ thể, tôm sú nguyên liệu loại 30 con 1 kg giao động từ 250.000 đến 270.000 đồng một kg.
Tôm thẻ chân trắng loại 100 con 1 kg, giá giao động 95.000 đồng 1 kg.
Tôm thẻ cỡ 30 con 1 kg, giá khoảng 185.000 đồng một kg.
Đa phần giá các loại tôm nguyên liệu đều tăng khoảng 5% so với những tháng trước.
Bóng đen của lạm phát toàn cầu đã kéo giá trị quy mô tiền mã hóa xuống mức đáy kỷ lục.
Năm 2022 được đánh giá là giai đoạn cấu của thị trường.
Đi cùng hiện tượng giải thể, phá sản của nhiều mô hình tài chính liên quan.
Viễn cảnh hồi phục của tiền mã hóa trong năm 2023 chưa rõ nét.
Song vẫn có những điểm lạc quan về công nghệ.
Khi tiền mã hóa dần trở lại phát triển loại ứng dụng hướng đến cộng đồng.
Chuyên trang theo dõi tiền mã hóa CoinShares thống kê.
Các nguồn đầu tư ròng vào tiền kỹ thuật số trong năm 2022 đạt 498 triệu usd.
Mức giảm sâu so với 9,1 tỷ đô la Mỹ trong năm ngoái.
Tháng 11 năm 2021, giá trị của đồng Bitcoin đạt mức cao kỷ lục là 69.000 đô la Mỹ mỗi coin.
Và thị trường tiền số khi đó cũng đã chạm mốc 3.000 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, những cú sốc của ngành tài chính toàn cầu.
Cùng hiện tượng giải thể phá sản của sàn giao dịch FTX.
Đã giáng thêm đòn cho đồng mã hóa lớn nhất thế giới này.
Hiện Bitcoin có giá khoảng.
16.000 đô la Mỹ mỗi coin. Thị trường bốc hơi khoảng.
Đâu đó khoảng 40 tỷ đô la, khiến cho nhà đầu tư họ tháo chạy rất lớn trong cái khoảng thời gian này. Nhưng mà nhìn ở mặt tích cực thì chúng ta có thể thấy thì đây là một cái cơ hội để thanh lọc thị trường, cũng như là quay lại nhìn nhận lại cái thị trường, đâu là những cái dự án đầu tư lâu dài và đâu là những dự án đầu tư mang lại lợi nhuận thật sự cho nhà đầu tư. Sự kiện sụp đổ giá trị của đồng USDT và Luna mang tính thức tỉnh cho nhà đầu tư cá nhân.
Theo tờ Economic Times đã gọi đây là vụ thảm sát đối với nhà đầu tư.
Khi giá của Luna giảm 99,6% từ đỉnh là 86 đô la Mỹ ngày 4 tháng 5.
Rơi thẳng đứng xuống còn 0,005 đô la Mỹ vào sáng ngày 13 tháng 5.
Thảm họa Luna và công ty điều hành kéo theo khủng hoảng tài chính của những quỹ đầu tư vào tiền kỹ thuật số.
Tâm lý tháo chạy có tiền mã hóa kéo dài đến cuối năm.
Khi vào ngày 13 tháng 12 vừa qua.
Ghi nhận hàng tỷ đô la Mỹ bất ngờ bị rút khỏi sàn Binance.
Sàn tiền số lớn nhất thế giới. Cũng có những cái tiêu cực ở trong cái ngành này trong cái năm vừa qua, đó là cái thị trường.
Giữa bóng đen tiêu cực bao trùm thị trường, thì điểm sáng hiếm hoi trong năm 2022 có thể kể đến hiện tượng The Merge.
Của đồng Ethereum.
Cách mạng trong dạng thức giải thuật toán giá trị sau The Merge mở ra một giai đoạn mới.
Khai thác bền vững và minh bạch hơn với tiền mã hóa. Chấm dứt luôn cái việc mà sự tham gia của các máy đào cũng như các thợ đào. Thì đối với những người lập trình DApp như tụi mình.